Không qua khỏi. Bệnh nhân càng trẻ bao nhiêu, khi gặp cytokine càng nặng bấy nhiêu, theo bác sĩ Sơn. Hơn 50% bệnh nhân được chuyển đến ICU Bạch Mai cần được hỗ trợ về thở máy, thở oxy dòng cao, nhiều biện pháp hồi sức khác.
Đây là những nhóm bệnh nhân thuộc nặng và nguy kịch.
So với đợt dịch trước, số lượng bệnh nhân tăng nhiều kéo theo số ca nặng cũng tăng lên.
Bệnh nhân nặng cơ bản gặp các triệu chứng như suy hô hấp, cần hỗ trợ hô hấp ngay.
Ngoài ra có biểu hiện ở tim mạch, tổn thương thận hoặc các cơ quan khác.
Cơ chế chính là virus trực tiếp hay gián tiếp khiến các cơ quan này thiếu oxy.
Dẫn đến tổn thương.
Xác định kiểm soát bão cytokine là một trong những biện pháp tối ưu giúp người bệnh nặng thêm cơ hội được cứu sống.
ICU Bạch Mai đã tiến hành xét nghiệm chẩn đoán sớm cho 100% bệnh nhân vào trung tâm.
Để chẩn đoán sớm, phát hiện sớm và điều trị sớm cơn bão cytokine.
Bác sĩ Sơn nhấn mạnh, về điều trị có nhiều biện pháp.
Song cơ bản là duy trì sự sống trong giai đoạn có bão cytokine như máy thở.
Truyền đủ dịch, dùng thuốc, ngoài ra lọc máu hấp thụ, dùng kháng thể đơn dòng.
Phác đồ này nhằm giảm bớt nguy cơ, yếu tố độc hại mà cơn bão gây ra cho bệnh nhân.
Cơn bão cytokine thường xuất hiện ở tuần đầu và tuần thứ hai phát bệnh.
Nếu bệnh nhân được điều trị may mắn thoát ra khỏi thì có thể hồi phục sau khoảng 2 tuần điều trị.
ICU Bạch Mai đang tổng hợp báo cáo về hiệu quả khi xét nghiệm, điều trị sớm bão cytokine đối với bệnh nhân COVID-19.
Hiện các bệnh viện khác cũng chưa có số liệu cụ thể.
Song theo bác sĩ Sơn, phác đồ điều trị cơ bản mang lại hiệu quả.
Đã có rất nhiều bệnh nhân tránh được cơn bão này và hồi phục.